Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định công bố tình huống khẩn cấp sạt lở đê biển Tây.
Tại 6 đoạn sạt lở sụt lún rất nghiêm trọng với tổng chiều dài gần 5 km.
Thuộc địa bàn các xã Khánh Tiến, huyện U Minh và xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời.
Tại các vị trí này, nơi không còn đai rừng phòng hộ, nơi có đai rừng nhưng còn rất mỏng.
Dù phía ngoài có hệ thống kè hộ đê, nhưng sóng biển vẫn gây tác động rất lớn lên mái đê.
Nguy cơ vỡ đê là rất cao, nhất là những khi thời tiết xấu, cực đoan xảy ra.
Kết hợp với triều cường dâng cao thì vỡ đê, tràn đê là điều khó tránh khỏi.
Về lâu dài có thể dẫn đến phá vỡ quy hoạch sản xuất, ảnh hưởng trực tiếp đến các khu dân cư sinh sống nơi đây.
Sạt lở thì tụi tôi cũng có báo và đề nghị cấp có thẩm quyền, thì những cái điểm sạt lở đó thì tụi tôi tập kết những vật tư chủ yếu cần thiết, ví dụ như cừ tràm, vải bạt HPDE, rồi là lực lượng túc trực, kết hợp với lực lượng dân quân tự vệ và lực lượng quản lý đê nhân dân túc trực.
Chỉ riêng khoảng 2 tháng gần đây, lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau đã tiến hành hơn chục chuyến khảo sát ven biển.
Phát hiện 6 vị trí sạt lở cực kỳ nguy hiểm ven bờ biển Tây với tổng chiều dài hơn 5.000 mét.
Nặng nhất là vị trí sạt lở thuộc đoạn từ Hương Mai đến Tiểu Dừa, xã Khánh Tiến, huyện U Minh.
Ban bố cái tình huống khẩn cấp để bảo vệ ngay những cái đoạn mà rất xung yếu mà không còn cái vạt rừng mé ngoài. Thì.
Chúng tôi cũng là dùng cái giải pháp thảm đá để giữ lại cái mái đê và cái khoảng lưu thông đê còn lại.
Còn những đoạn mà cái cây rừng nó còn mỏng, còn 10 đến 20 mét thì chúng tôi dùng cái rọ đá, dùng đá xếp ngang ở ngoài để giữ lại cái chân rừng, không để cho tiếp tục mất.
Dưới tác động bất lợi từ biến đổi khí hậu và thời tiết cực đoan, từ năm 2007 đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã mất ít nhất gần 9.000 hecta rừng phòng hộ.
Trong số hơn 250 km chiều dài bờ biển ở Cà Mau thì hiện khoảng 50% chiều dài trong diện thường xuyên bị sạt lở.
Trong đó có hơn 76 km bờ biển thuộc diện sạt lở nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm, đe dọa đến hàng trăm hecta đất sản xuất của người dân.
Đặc biệt là hơn 128.000 hectare đất sản xuất vùng ngọt của hơn 21.600 hộ dân nằm sau đê biển Tây. Hiện nay đó là nhà thầu cũng đang hết sức là cố gắng vận chuyển vật tư, đang đó là.